Mí Lùng, cả hai đều thường trú tại xã Khâu Vai, cùng ăn cơm uống rượu tại lán bãi khai thác đá. Đến 19 giờ thì có thêm hai người là Ly Mí Sình và Vừ Mí Xính cùng đến lán. Sau đó Thò Mí Lử ra về, trong lán chỉ còn lại ba người. Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, người dân ở gần lán nghe thấy tiếng người kêu, sau đó không thấy động tĩnh gì nữa nên lại đi ngủ. Khoảng 5 giờ sáng ngày hôm sau, người dân phát hiện hai nạn nhân trong hùm đá, còn Già Mí Lùng đã bỏ trốn. Mâu thuẫn trong quán bar dẫn tới hỗn chiến.
Vụ việc xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay tại khu phố 1, phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết.
khiến một người chết, hai người bị thương.
Công an tỉnh Bình Thuận đang khẩn trương truy xét những đối tượng liên quan.
Thông tin ban đầu, vào rạng sáng nay, hai nhóm thanh niên đang chơi trong một quán bar ở địa phương.
Thì mâu thuẫn, sau đó hai bên kéo nhau ra ngoài và xảy ra hỗn chiến.
Hậu quả làm Nguyễn Đình Đồng, 20 tuổi, trú tại xã Thiện Nghiệp, thành phố Phan Thiết.
Tử vong tại chỗ với vết thương ở cổ.
Hai người khác là Huỳnh Văn Minh và Võ Minh Hiệp cùng 17 tuổi ở xã Thiện Nghiệp bị thương nặng.
Các lực lượng nghiệp vụ đã thu thập lời khai những người liên quan trong quán bar.
Trích xuất camera an ninh để phục vụ công tác điều tra.
Công an tỉnh Bình Thuận cũng trưng cầu giám định pháp y đối với nạn nhân tử vong trong vụ ẩu đả trên.
Vụ việc nói trên tại Bình Thuận chỉ là một trong rất nhiều những vụ việc điển hình.
Cho tình trạng tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Và tỉnh Bạc Liêu cũng không ngoại lệ.
Thời gian gần đây, thực trạng này tại Bạc Liêu đang có những diễn biến phức tạp khó lường.
Hậu quả của những vụ án đau lòng không chỉ gây hoang mang dư luận xã hội.
Kẻ gây án phải đền tội mà gia đình nạn nhân và cả gia đình của kẻ gây án.
Cũng phải gánh chịu những tổn thất nặng nề cả về vật chất lẫn tinh thần.
Lối sống và đạo đức của một bộ phận thanh thiếu niên, giới trẻ hiện nay đáng báo động.
Thạch Minh, 22 tuổi, trú tại khóm 3, phường 1, thị xã Giá Rai.
Từng là trụ cột của gia đình khi Minh là lao động chính trong nhà.
Vào chiều ngày 1 tháng 12 năm 2020, cho rằng người hàng xóm của mình mượn chiếc xe máy.
Và không chịu trả nên Minh đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào người hàng xóm.
Khiến nạn nhân tử vong.
Còn đối với Bao Thiện Đức, sinh năm 1998, trú tại xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau.
Thì ước mơ trở thành một thợ cắt tóc để phụ giúp gia đình bỗng tiêu tan.
Bởi trong phút nóng giận, thiếu kiềm chế, Đức đã tước đi mạng sống của một con người.
Trước đó, ngày 25 tháng 10 năm 2020, Đức cùng bạn gái đang ngồi tại một quán ăn.
Tại đây, Đức xảy ra mâu thuẫn với một nhóm người khác.
Khi nhóm người này vừa rời đi, Đức liền lấy một cây dao trong quán đuổi theo.
Và chém vào nhóm người này, hậu quả khiến một người tử vong.
Đây chỉ là hai trong số nhiều vụ án giết người trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, đa phần các vụ án mạng này đều có nguyên nhân xã hội. Xác định nguyên nhân đối với những phát sinh những vụ việc giết người đó thì.
Có thể gom tụ lại những cái nguyên nhân chính cơ bản sau.
Thứ nhất là do cái phát sinh mâu thuẫn.
Trong nội bộ nhân dân hàng ngày chưa được phát hiện và xử lý kịp thời.
Nguyên nhân thứ hai là có thể là do cái tình hình uống rượu bia quá nhiều.
Không kiềm chế được bản thân, xử lý vụ việc theo tính chất côn đồ, xem thường pháp luật.
Nguyên nhân thứ ba có thể xác định được là do công tác quản lý địa bàn.
Ở ngay một số địa phương ở tại cơ sở chưa được chặt chẽ.
Do đó chưa đề ra được cái biện pháp phòng ngừa hiệu quả.
Một cái nguyên nhân thứ tư là do cái quy định về cái chính sách pháp luật đối với tội phạm giết người.
Để hạn chế các vụ việc tương tự xảy ra.
Ngoài công tác tuyên truyền, phòng ngừa của lực lượng công an, các ngành, các cấp.
Chính quyền địa phương cần phối hợp chặt chẽ trong việc nắm và quản lý các đối tượng.
Có biểu hiện hành vi côn đồ hung hãn.
Bởi các đối tượng này thường sử dụng hung khí như súng, dao nhọn, lê, mã tấu.
Sẵn sàng ra tay khi xảy ra xô xát.
Là chúng ta phải phát hiện kịp thời các vụ việc phát sinh mâu thuẫn dân gian.
Làm sao chúng ta phải giải quyết triệt để để tránh hậu quả về sau.
Và một cái cuối cùng nữa cũng kêu gọi người dân là chúng ta phải giải quyết.
Giải quyết vụ việc một cách ôn hòa, thượng tôn pháp luật.
Những vấn đề phát sinh đều phải được pháp luật giải quyết.
Không được xử lý theo tính chất côn đồ và dẫn đến hậu quả là giết người và bị xử lý nghiêm.
Qua các vụ án cho thấy, kẻ gây ra tội ác đều phải đền tội bằng những bản án thích đáng của pháp luật.
Trong đó không ít kẻ phải trả giá bằng mạng sống của mình.
Để ngăn chặn tình trạng trên, bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an.
Sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.
Thì mỗi cá nhân cũng cần phải biết kiềm chế bản thân, sống thượng tôn pháp luật.
Nâng cao kiến thức, kỹ năng trong giải quyết xung đột, mâu thuẫn hàng ngày.
Không để mâu thuẫn lên đỉnh điểm để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với đồn biên phòng Cầu Bóng và công an phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Vừa triệt phá thành công một vụ mua bán trái phép các chất ma túy trên địa bàn.
Thuộc tổ 20 Trường Phúc, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Vào chiều ngày hôm qua 24 tháng 4, lực lượng chức năng đã bắt giữ Nguyễn Ngọc Tân.
chú phưởng Phương Sơn, thành phố Nha Trang về hành vi mua bán trái phép các chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 205 ống nhựa được hàn kín hai đầu, 92 túi ni lông màu trắng.
Bên trong chứa chất tinh thể rắn màu trắng.
Đối tượng Tân khai nhận toàn bộ tang vật là ma túy.
Trước đó vài giờ, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Khánh Hòa cũng đã bắt giữ một phụ nữ quê ở Phú Yên.
Về hành vi mua bán trái phép các chất ma túy tại địa bàn tổ 20 Trường Phúc, phường Vĩnh Phước.
Tăng vật thu giữ hơn 15 gam ma túy.
Cũng liên quan tới ma túy, đối tượng Đặng Thái Long, 45 tuổi và Bùi Thị Thủy, 43 tuổi.
Cùng chú thành phố Hà Nội, vừa bị cơ quan công an bắt giữ về hành vi nhận vận chuyển ma túy thuê.
Với số lượng lớn vào Đà Nẵng.
Ngày 24 tháng 4, Tòa Nhân dân thành phố Đà Nẵng mở phiên xét xử lưu động hai bị cáo trên.
Về hai tội vận chuyển trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 23 tháng 9 năm 2020, tại một nhà xe thuộc phường Hòa Minh, quận Liên Triều.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Thủy đang nhận 6 nồi cơm điện.
Bên trong chứa 4 kg ma túy đá, 3 viên thuốc lắc và 170 viên hồng phiến.
Thủy khai đã được Long nhờ nhận giúp hàng. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long.
Tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng phát hiện 1,7 gam ma túy đá và ketamin được cất giấu.
Trước đó, Long đã 4 lần vận chuyển chót lọt ma túy từ Lào về Việt Nam cho Nguyễn Kim Thắng.
Cùng chú thành phố Hà Nội với tổng số tiền là gần 700 triệu đồng.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Đặng Thái Long mức án tử hình.
Về tội tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy và Bùi Thị Thủy mức án trung thân.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nghiện ma túy.
Cầm dao tấn công lực lượng công an, đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk khống chế, bắt giữ cùng đồng bọn.
Khoảng 20 h ngày 23 tháng 4, sau một thời gian nắm tình hình.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ ở đường Lý Thường Kiệt, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây lực lượng công an đã bắt quả tang Hoàng Dân Thắng, 31 tuổi.
Ở huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc và Lê Thị Khánh Trâm, 34 tuổi.
Ở phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi tổ công tác ập vào, đối tượng Thắng đã rút một con dao dài thủ sẵn trong người ra.
Đâm nhiều nhát vào tổ công tác khiến một đồng chí bị thương ở tay.
Khi bước vào phòng thì chúng tôi đã xuất trình thẻ ngành.
Cũng như là hô lớn là chúng tôi là công an đây, yêu cầu các anh chị là đứng yên tại chỗ.
Nhưng mà các đối tượng vẫn ngoan cố chống trả.
Tôi thấy đối tượng Thắng đang rút dao.
Le cầm dao và đâm hướng vào bụng của đồng chí Hùng.
Thì lúc đó tôi và đồng chí Hùng đã cùng nhau khống chế.
Thì bản thân tôi đã bị đối tượng dùng dao đâm vào tay.
Bước đầu công an đã làm rõ Trâm đang làm thuê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và có quen biết với một người tên Đại ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Vì đã nhiều lần sử dụng ma túy chung.
Ngày 21 tháng 4, Đại chuyển cho Trâm 10 triệu đồng nhờ mua ma túy đá rồi mang về Đắk Lắc.
Đại sẽ trả công 2 triệu thì Trâm đồng ý.
Ngày 23 tháng 4, Trâm tìm mối mua được ma túy và đón xe khách về lại Đắk Lắc.
Tại đây, Trâm điện thoại cho Thắng để mượn 400.000 đồng trả tiền xe.
Đồng thời rủ Thắng mang theo dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tuy nhiên, khi cả hai đang sử dụng chất ma túy trong nhà nghỉ.
Thì bị công an ập vào bắt quả tang, thu giữ hai bịch ni lông có chứa ma túy đá.
Cùng nhiều tăng vật khác liên quan.
Dùng dao khống chế một phụ nữ để cướp tài sản trong đêm.
Vụ việc xảy ra gây lo lắng cho quần chúng nhân dân.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Trước đó vào đêm ngày 23 tháng 4, chị Nguyễn Ngọc Hiền.
Trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, điều khiển xe mô tô đến khu vực tổ 56.
Khóm Đông Thịnh 4, phường Mỹ Phước thì bất ngờ bị một thanh niên chặn đường.
Dùng dao khống chế, cướp chiếc điện thoại iPhone 11 và một ba lô.
Bên trong có 300.000 đồng cùng nhiều giấy tờ tùy thân.
Ngay sau khi nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 24 tháng 4, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ được Phan Tấn Lực.
trú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên là đối tượng thực hiện vụ cướp trên.
Tại cơ quan công an, Lực khai nhận cùng với Trần Minh Hiếu, trú tại địa phương.
Điều khiển xe mô tô đến khu vực trên, dùng dao khống chế chị Hiền để cướp tài sản.
Sau đó Lực đem chiếc điện thoại vừa cướp được đi bán với giá 4 triệu đồng.
Chia cho Hiếu 1 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an đã thu hồi chiếc điện thoại cùng với phương tiện gây án.
Đồng thời tiếp tục truy bắt đối tượng Hiếu.
Tại Cao Bằng, đồn biên phòng Xuân Trường phối hợp với lực lượng chức năng thực hiện nhiệm vụ.
Tại khu vực xóm Lũng Rì, xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lạc, phát hiện hai đối tượng tổ chức.
Cho người khác xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hai đối tượng là Chảo Mùi Kiều, trú tại xóm Cao Bắc và Sìn Vân Ú, trú tại xóm Mù Trảng.
Xã Xuân Trường, huyện Bảo Lạc.
Các đối tượng trên đã dẫn 6 công dân quê ở Nghệ An, Thanh Hóa, Lai Châu.
có ý định xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Qua đấu tranh, đối tượng Kiều khai nhận được một người đàn ông tên là San.
Quen qua mạng xã hội WeChat, không rõ địa chỉ, gọi điện cho Kiều bảo đón 6 công dân lên biên giới.
Và hứa trả cho Kiều 800 nhân dân tệ và trả cho người đi cùng là 300 nhân dân tệ một người.
Kiều đã đồng ý và gọi thêm 7 người.
Khi Kiều và Ú bị bắt, sáu đối tượng còn lại đã trốn khỏi hiện trường.
Qua tuyên truyền vận động, đến 17 h ngày 15 tháng 4, các đối tượng đã đến đồn biên phòng Xuân Trường đầu thú.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào.
Quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Tây Hồ, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Minh Đức, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại 73 Hàng Giấy, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mê Linh, Hà Nội là đối tượng Vũ Hồng Thái.
Sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thôn Phố Yên, xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Công Nhật, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Đức.
Xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Quốc Oai, Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.